Hưởng ứng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật ngày 3 tháng 12, tối qua tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã diễn ra chương trình văn nghệ tọa đàm Hành trình thắp sáng yêu thương lần thứ bảy.
Chương trình đã thu hút sự tham gia của gần 500 người khuyết tật và các tình nguyện viên.
Điểm nhấn của chương trình Hành trình thắp sáng yêu thương là phần tọa đàm ý nghĩa, bổ ích với chủ đề.
Cơ hội việc làm và ổn định cuộc sống cho người khuyết tật.
Các khách mời đã cùng nhau chia sẻ về ý tưởng mở xưởng làm bánh cho người khuyết tật.
Mở lớp dạy nghề cho người khuyết tật, các cơ hội nghề nghiệp hợp lý đối với người khuyết tật.
Ngoài ra, chương trình có hơn 20 tiết mục sân khấu đa dạng, đặc sắc do chính những người khuyết tật thể hiện.
Như hát, múa, biểu diễn võ thuật của trẻ em khiếm thính.
Có một sự kiện như thế này là coi cho người khuyết tật để tự tin và cho cuộc sống nó vươn lên.
Và để chia sẻ cộng đồng.
các khách mời đã cùng nhau chia sẻ về ý tưởng mở sườn làm bánh cho người khuyết tật
Vì người khuyết tật thì đã khó khăn rồi, cho nên là mình hỗ trợ cho họ để tạo điều kiện cho họ vượt qua được những cái khó khăn. Trong chương trình.
Công ty Điện lực Bình Định cùng các nhà tài trợ khác đã trao tặng 100 suất quà trị giá 300.000 đồng một suất.
Cho 100 người khuyết tật tiêu biểu thuộc 5 chi hội người khuyết tật trong thành phố Quy Nhơn.